Các đoàn nhạc quốc tế có mặt tại Việt Nam. Sau đây là ghi nhận của phóng viên INTV. Khách sạn Hòa Bình, đây là một trong 3 địa điểm lưu trú, bố trí nơi ăn nghỉ của các đoàn quốc tế tham gia nhạc hội. Tại đây, ban tổ chức đã bố trí một tổ y tế ứng trực 24/24 giờ để sẵn sàng ứng phó với các tình huống đột xuất và đảm bảo các điều kiện về y tế tại nhạc hội. Sẵn sàng về phương tiện, thuốc men, vật tư y tế. Thường xuyên có sự ứng trực của các cán bộ, nhân viên y tế. Tất cả đều nhằm mục tiêu đảm bảo y tế tốt nhất cho đại biểu, nhạc công và nhân dân khi họ tham gia vào nhạc hội cảnh sát các nước ASEAN Cộng 2022 tới đây. Thực hiện công văn 1556 của Cục Y tế về phương án đảm bảo y tế cho nhạc hội cảnh sát các nước ASEAN Cộng 2022 thì Bệnh viện Công an thành phố Hà Nội đã triển khai 2 tổ y tế đảm bảo 24/24 tại địa điểm khách sạn Hòa Bình 27 Lý Quốc Kiệt. Thì chúng tôi về cơ số thuốc, các cái trang thiết bị đã đảm bảo đầy đủ thì để đón các cái đoàn khách quốc tế đến đây.
Các hoạt động tại nhạc hội bao gồm chương trình diễu hành, biểu diễn nhạc kèn.
Cùng với các đoàn hát múa vào sáng ngày 9 tháng 7 và buổi hòa nhạc tại chân tượng đài Lý Thái Tổ.
Ngoài ra sẽ có các hoạt động như diễu hành của lực lượng kỵ binh, biểu diễn chống hội.
Đây đều là những sự kiện tập trung đông người và tổ chức tại không gian công cộng.
Nên ban tổ chức đã phải tính đến các phương án chăm lo sức khỏe cho cán bộ, chiến sĩ, nghệ sĩ.
Đảm bảo yêu cầu về phòng chống dịch, an ninh trật tự trong suốt quá trình diễn ra nhạc hội.
Tại các nơi mà các đoàn ăn nghỉ thì phối hợp với các đơn vị chủ quản của các khách sạn.
Để đảm bảo công tác vệ sinh môi trường cũng như là công tác đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Và tại các địa điểm nghỉ ngơi của các đoàn, ăn nghỉ của các đoàn chúng tôi cũng bố trí.
Kíp cán bộ y tế trực để đảm bảo khi mà có nhu cầu.
Của các thành viên của đoàn về chăm sóc y tế thì chúng tôi đều đáp ứng sẵn sàng.
Khi các đại biểu hoặc các đồng chí cán bộ chiến sĩ phục vụ.
Mà có bất kỳ các triệu chứng nào mà có nghi ngờ nhiễm covid 19.
Thì chúng tôi đều tổ chức xét nghiệm ngay và xử trí kịp thời những trường hợp.
Mà nghi ngờ hoặc là nếu có trường hợp mắc covid 19 thì sẽ cách ly và điều trị kịp thời.
Và đến thời điểm này thì công tác đảm bảo y tế của lực lượng Công an Nhân dân.
Đã sẵn sàng để phục vụ cho buổi.
Nhạc hội chính thức có thể tổ chức triển khai thực hiện.
Đến thời điểm này, hầu hết các đoàn nhạc quốc tế tham dự nhạc hội.
Đều đã có mặt tại Hà Nội với sự chuẩn bị kỹ lưỡng, trọng thị.
Hy vọng nhạc hội cảnh sát các nước ASEAN cộng sẽ thành công tốt đẹp.
Đem đến bữa tiệc âm nhạc hoành tráng, đặc sắc và trở thành một trong những kênh hợp tác.
của cảnh sát các nước trong asean cộng